Từ đầu năm 2020 cho đến nay, cuộc sống sinh hoạt của 14 hộ dân trên địa bàn phường Ngô Quyền.
Thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định bị ảnh hưởng nghiêm trọng khi mà nhà cửa hư hại do tác động từ việc xây dựng một công trình là trụ sở ngân hàng.
Phương án đền bù thiệt hại đã được phía chủ đầu tư công trình đưa ra, thế nhưng giữa hai bên vẫn còn tồn tại nhiều vướng mắc.
Căn nhà cấp 4 của ông Trần Quang Thoại bị nứt vỡ, sụt lún nghiêm trọng, có nguy cơ đổ sập.
Từ khi công trình trụ sở ngân hàng Agribank chi nhánh thành phố Nam Định được xây dựng.
Tuy nhiên, phía chủ đầu tư lại cho rằng nguyên nhân khiến nhà bị hư hại là do làm tạm bợ lâu năm dẫn đến xuống cấp.
Nếu như bên ấy xác định nhà tôi móng nông rồi xây dựng tạm bợ từ xưa cho đến bây giờ thì cái điều đó tôi không hoàn toàn nhất trí.
Không phải là như thế, nếu như không có công trình bên này, chắc chắn tôi còn phải ở cho đến cuối đời tôi.
Không chỉ một hai ngôi nhà bị ảnh hưởng.
Mà có tổng cộng 14 ngôi nhà chung quanh bị nứt tường, lún nền, thậm chí nghiêng hẳn về phía công trình.
Tháng 7 năm 2020, Ngân hàng Agribank chi nhánh tỉnh Nam Định là đơn vị chủ đầu tư đã xác nhận hư hại.
Lập dự toán đền bù cho 14 hộ dân với tổng số tiền trên 533 triệu đồng.
Tuy nhiên từ đó đến nay, chuyện đền bù vẫn nằm trên giấy.
Trong khi người dân cũng không được tổ chức đối thoại để thống nhất ý kiến.
Bảo là đền bù chúng tôi là được 10 triệu.
Xong từ hôm đến giờ là có 3-4 tháng này là các anh vứt.
Cái giấy vào trong kia đưa cho mỗi người một cái giấy thế là thôi.
Theo Ủy ban nhân dân phường Ngô Quyền.
Người dân có nhà bị hư hại đã nhiều lần gửi đơn kiến nghị lên phường đề nghị được tháo gỡ khó khăn.
Thời gian tới, phường sẽ xúc tiến tổ chức cuộc đối thoại giữa các bên có liên quan.
Nhằm thống nhất mức đền bù hợp lý.
Chúng tôi sẽ tích cực trong thời gian tới, sẽ tích cực hơn nữa để với.
Kiến nghị với chủ đầu tư để làm sao mà thỏa thuận được với người dân.
Cái mức đền bù và hỗ trợ người dân.
Cái mức đền bù để đảm bảo cuộc sống.
Đại diện đơn vị thi công cho biết.
Việc lên thiết kế bản vẽ tận dụng hết đất quá sát nhà dân.
Có thể là nguyên nhân dẫn đến sự cố.
Thực tế cho thấy công trình xây lên càng cao.
Các nhà chung quanh hư hại càng nhiều.
Người dân nơi đây hy vọng sẽ sớm được đền bù thỏa đáng.
Để sửa chữa nhà cửa, ổn định cuộc sống.